Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào chiều ngày 7 tháng 1 vừa qua.
Tại phòng giao dịch Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Sáng nay, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương cho biết.
Đã truy bắt được đối tượng gây ra vụ cướp.
Khoảng 11 giờ trưa nay tại khu vực phường Bắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Các trinh sát của phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với lực lượng.
Thuộc công an thành phố Hải Phòng, công an tỉnh Vĩnh Phúc và công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nam sinh năm 1998, trú tại huyện Cát Hải.
Là đối tượng đã gây ra vụ cướp ngân hàng gây rúng động trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào khoảng 15 h 20 phút ngày 7 tháng 1.
Tại phòng giao dịch ngân hàng Việt Công Banh trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 2.
Quận Hải An đã xảy ra vụ việc đối tượng dùng vật nghi là súng.
Uy hiếp, khống chế giao dịch viên và cướp số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng này ra ngoài cướp một xe máy của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện Nam lẩn trốn.
Tại khu vực phường Bắc Sơn. Thời điểm bắt giữ đối tượng Nam.
Tổ công tác đã thu được khẩu súng bắn đạn trì sử dụng để gây án.
Số tiền và xe mô tô đối tượng cướp được. Hiện cơ quan công an đang làm các thủ tục.
Di lý đối tượng về công an thành phố Hải Phòng tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Hôm nay, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra làm rõ.
Nguyên nhân vụ sập giàn giáo khiến hai người tử vong, hai người khác bị thương phải nhập viện.
Cấp cứu xảy ra tại công trình nhà hàng Kim Dung, phường Bình Thọ, thành phố Thủ Đức.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 8 tháng 1, trong lúc đang thi công công trình.
Cao 3 tầng tại nhà hàng Kim Dung trên đường Pasteur, phường Bình Thọ, tp Thủ Đức.
Thì xảy ra sự cố sập giàn giáo làm 4 công nhân rơi xuống đất. Vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong.
Hai người khác bị thương phải đưa đi cấp cứu và hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Chiều qua, tại cầu cảng trạm kiểm soát biên phòng Mũi Tấn, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lực lượng chức năng đã tiếp nhận một thi thể ngư dân tử vong trên biển từ tàu cá BD.
Theo thông tin ban đầu, ngư dân tử vong là anh Nguyễn Văn Đời, 41 tuổi, ở xã Hoài Hảo.
Thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định. Anh Đời là một trong nhiều thuyền viên trên tàu cá BD 9.
Theo chủ tàu cá, vào ngày 31 tháng 12, anh Đời xảy ra mâu thuẫn và xung đột với hai ngư dân khác.
Là Trần Văn Tài và Trương Hiểu cùng chú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đến ngày 4 tháng 1, anh Đời thấy mệt trong người, không ăn uống được gì.
Thuyền trưởng quyết định quay vào bờ để cấp cứu.
Nhưng anh Đời đã tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã tiếp nhận các đối tượng có liên quan.
Và khẩn trương điều tra làm rõ sự việc.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án đánh bạc.
Dưới hình thức số lô số đề lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Có liên quan đến hàng chục đối tượng.
Và bước đầu xác định số tiền giao dịch đánh bạc của các đối tượng trong ngày lên đến gần 3 tỷ đồng.
Tối ngày 7 tháng 1.
Công an thành phố Đồng Hới đã huy động khoảng 100 cán bộ chiến sĩ.
Do đội cảnh sát hình sự chủ trì, đồng loạt khám xét 5 địa điểm.
Và tiến hành triệu tập 32 đối tượng có liên quan tại địa bàn thành phố Đồng Hới.
Bước đầu đã xác định ba đường dây do ba đối tượng cầm đầu.
Gồm đường dây do Trần Tiến Thành cầm đầu với 17 thư ký đề.
Số tiền giao dịch trong ngày hơn 600 triệu đồng.
Đường dây do Hồ Quang Hoàng cầm đầu với 9 thư ký đề.
Số tiền giao dịch trong ngày 7 tháng 1 hơn 1,9 tỷ đồng.
Và đường dây do Nguyễn Thị Ánh cầm đầu, hoạt động đánh bạc với 5 thư ký đề.
Tổng số tiền giao dịch trong ngày là hơn 300 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ từ các đường dây đánh bạc này gồm 24 điện thoại, 61 bảng đề.
Hai sổ quản lý ghi chép số lô số đề cùng nhiều máy tính bảng.
Và các tăng vật tài liệu có liên quan khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 9 đối tượng có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An vừa đấu tranh triệt xóa.
Một đường dây buôn bán pháo nổ, bắt giữ một đối tượng, thu gần 30 kg pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Nghệ An.
Phát hiện một đường dây mua bán pháo nổ trên địa bàn huyện Yên Thành.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Trần Đình Thuận, trú tại xã Thọ Thành, huyện Yên Thành về hành vi vận chuyển.
Mua bán pháo nổ, thu giữ 19 hộp pháo hoa do nước ngoài sản xuất.
Trọng lượng 25 kg, một xe máy điện, một xe máy hiệu Yamaha.
Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận cùng một đối tượng khác tên là Phạm Văn Minh.
Trú tại xóm Nam Vực, xã Đô Thành vận chuyển pháo đi bán.
Trên đường đi, thấy lực lượng công an chốt chặn, Minh vứt xe máy lại bỏ chạy.
Còn Thuận bị bắt giữ. Đến ngày 7 tháng 1, Phạm Văn Minh cũng đã ra cơ quan công an đầu thú.
Một lô hàng gồm hơn.
15 bao thuốc lá, trong đó có 13.230 bao thuốc lá có in chữ nước ngoài.
Và gần 1.000 lọ thuốc không rõ nguồn gốc vừa bị công an tỉnh Lào Cai phát hiện thu giữ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai.
Và công an phường Duyên Hải tiến hành tuần tra kiểm soát tại đường A1 tổ 7 phường Duyên Hải.
Thành phố Lào Cai, phát hiện xe ô tô đang dừng đỗ tại đường có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra hành chính và phát hiện trên thùng xe có nhiều bao tải.
Bên trong chứa 15.820 bao thuốc lá điếu các loại và 992 hộp giấy.
Bên trong có chứa các lọ thủy tinh dạng thuốc tiêm chưa xác định nguồn gốc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Mạnh Hùng, trú tại xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng.
Là người điều khiển phương tiện không xuất trình được giấy tờ chứng minh được nguồn gốc của lô hàng trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh tạm giữ người, tăng vật và phương tiện.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Theo báo cáo của Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Nam.
Trong năm 2021, lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông đã liên tục ra quân xử lý.
Tiến hành xử phạt hơn 1.500 phương tiện vi phạm lỗi chở hàng quá tải trọng, cơi nới thành thùng.
Thế nhưng tình trạng này vẫn không thể giải quyết được dứt điểm.
Đang nói, không chỉ cố tình vi phạm mà khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Thì nhiều lái xe còn chống đối hoặc bỏ chạy, gây rất nhiều khó khăn trong công tác xử lý.
Tại quốc lộ 14B, đoạn qua huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Không khó để bắt gặp những chiếc xe quá tải quá khổ, cơi nới thành thùng chở cát.
Sỏi, vật liệu xây dựng ngang nhiên hoạt động rầm rộ như thế này.
Thế nhưng khi lực lượng cảnh sát giao thông có mặt để xử lý.
Năm phút sau, tuyến đường này đã trở nên yên ắng.
Không còn xe quá khổ, quá tải mà thay vào đó là những đối tượng đi xe máy.
Qua lại quanh khu vực cảnh sát giao thông đặt cân tải trọng và liên tục gọi điện. Tuyến quốc lộ 4B và đường Hồ Chí Minh thì đa số là đường cong, nhiều dốc, cho nên trong quá trình triển.
Hai cân nó gặp một số khó khăn. Thứ nhất là về đảm bảo yếu tố an toàn, là một bộ phận ý thức tham gia giao thông, ý thức chấp hành pháp luật của lái xe và doanh nghiệp chưa cao thì vẫn còn cố tình chở hàng quá tải. Khi gặp lực lượng chức năng thì tìm cách tránh né tré.
Hoặc là đi đường vòng, đường tránh, tổ chức cho người theo dõi giám sát.
Để mà bó cho cánh lái xe để tránh chúng tôi.
Cách khu vực đặt cân tải trọng không xa, ở các bến bãi, trạm xăng dầu.
Hàng trăm xe chở đất đá đang dừng đổ để tránh kiểm soát của lực lượng chức năng.
Thế nhưng chỉ có xe ở đó, còn tài xế thì không thấy đâu.
Phải mất vài giờ đồng hồ sau, lực lượng chức năng mới dừng được hai phương tiện.
Để kiểm tra tải trọng nhưng các.
Lái xe cũng luôn có sẵn lý do để giải thích cho hành vi của mình.
Em nghĩ là không quá tải nhưng hôm nay nó quá một chút ít.
Là em nghĩ do nó trời mưa nhiều quá, nó cát nó ướt.
Với lại đôi lúc bùn đất nó dính trong xe nó cũng nó lên ký.
Chứ em không có nghĩ là nó quá như trước.
Để giải quyết triệt để cái hành vi vi phạm này.
Thì ngoài lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì cần phải sự vào cuộc đồng bộ quyết liệt của các ngành.
Các đơn vị chức năng từ tỉnh đến huyện.
Phải xử lý tận gốc ngay tại các bến bãi nơi bốc xếp hàng hóa.
Để nâng cao hiệu quả xử lý, góp phần đảm bảo tốt.
Trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh trong thời gian tới.
Không chỉ cố tình vi phạm, né tránh lực lượng chức năng.
Nhiều lái xe còn chống đối, cố tình bỏ chạy.
Khiến cho công tác xử lý gặp rất nhiều khó khăn.
Và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Song việc tăng cường ra quân xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng chỉ mới giải quyết được phần ngọn của vấn đề.
Do đó các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Cũng cần phải có giải pháp hữu hiệu và xử lý kiên quyết.
Ngay tại các bến bãi, nơi bốc xếp hàng hóa.
Để có thể sớm dẹp bỏ vấn nạn này.
Trên cơ sở cập nhật những thay đổi trong việc khuyến cáo.
Tiêm liều bổ sung, liều nhắc lại trên thế giới.
Bộ Y tế đã sửa đổi mẫu xác nhận tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo mẫu giấy xác nhận này thì có 7 mũi vaccine gồm mũi tiêm cơ bản.
Gồm 3 mũi, mũi tiêm nhắc lại 3 mũi và mũi tiêm bổ sung một mũi.
Như vậy là hiện nay tại Việt Nam tiêm nhắc là một mũi.
Phần lớn người dân Việt Nam chỉ tiêm 3 mũi.
Gồm hai mũi cơ bản, một mũi nhắc lại.
Những người có suy giảm miễn dịch và cần tăng cường thêm miễn dịch.
Cho một số vaccine thì tiêm 4 mũi, 2 mũi cơ bản, một mũi bổ sung, một mũi nhắc lại.
Ngoài ra, hai vị trí có thể dành cho người nước ngoài đến từ các nước.
Đã tiêm hơn một mũi tiêm nhắc cũng như là sẵn chỗ điền thông tin.
Để ngay khi các tổ chức quốc tế như WHO, CDC Hoa Kỳ khuyến cáo có thể áp dụng được ngay.
Mẫu giấy xác nhận này không chỉ tích hợp thông tin đã tiêm chủng cho đến nay.
Mà còn hướng đến tương lai.
Khi tiêm, cơ sở tiêm chủng sẽ trên cơ sở các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Để chỉ định tiêm mũi bổ sung, nhắc lại và xác nhận số mũi đã tiêm cho người tiêm chủng.
Khi có giấy xác nhận này sẽ tạo thuận lợi cho người được tiêm chủng.
Và các cơ sở quan trọng trong việc xác định loại vaccine được tiêm bổ sung cũng như là nhắc lại. Thưa quý vị.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ra cáo trạng truy tố Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và 13 bị can trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Đồng thời phân công Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Thực hành quyền công tố, kiểm sát xét xử sơ thẩm vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Trong đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và hai bị can Nguyễn Việt Hùng.
Sinh năm 1956, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Lê Đình Thanh, sinh năm 1982, nguyên công chức Cục Hải quan tp Hcm.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 285 khoản 2 Bộ Luật Hình sự năm 1995.
Hai bị can.
Phạm Hồng Châu, sinh năm 1957, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Nguyễn Thị Thu Thủy, sinh năm 1976, nguyên Phó trưởng phòng Quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 281 khoản 2 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Chín bị can khác bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Theo quy định tại Điều 157 khoản 4 Bộ luật Hình sự năm 1999.
Viện kiểm sát xác định trong vụ án này, bị can Trương Quốc Cường với vai trò khi đó là Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Phó Chủ tịch thường trực, được Chủ tịch ủy quyền điều hành hội đồng xét duyệt thuốc đã thực hiện không đúng.
Không đầy đủ trách nhiệm được giao, thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định.
Và bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp.
Dẫn đến hậu quả 6 trên 7 loại thuốc giả nhãn mác Heo 2000.
Được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam với trị giá hơn 148 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa tuyên án vụ án bán rẻ 9 triệu cổ phần của công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Cho công ty Nguyễn Kim đối với bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và 19 bị cáo liên quan.
Theo đó, ông Tất Thành Cang lãnh 10 năm tù.
hình phạt này thấp hơn mức mười hai đề
12 đến 14 năm tù, Viện Kiểm sát đề nghị trước đó.
Bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc, thành viên hội đồng thành viên IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco bị tuyên án 11 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
9 năm tù về tội tham mô tài sản, tổng hình phạt cho cả hai tội là 20 năm tù.
Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc Sadeco, lĩnh 9 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bảy năm tù về tội tham mô tài sản và tổng hình phạt cho cả hai tội là 16 năm tù.
Vào ngày 8 tháng 1, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen và tặng thưởng các lực lượng Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an tỉnh Điện Biên, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Ubnd tỉnh đã tặng thưởng bằng khen cho 3 tập thể, 10 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong đấu tranh triệt phá chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 99 bánh heroin, 1 kg ma túy đá.
Trước đó, qua công tác trinh sát, lực lượng chức năng phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia với số lượng lớn do một nhóm đối tượng.
Người dân tộc Mông trú tại huyện Điện Biên Đông và huyện Điện Biên tổ chức thành đường dây khép kín.
Để đưa ma túy từ Lào về Việt Nam bằng đường bộ qua Điện Biên để mang sang nước thứ ba tiêu thụ. Các đối tượng liên hệ với nhau qua cái mạng Zalo, Facebook từ trong nước sang nước ngoài như Lào, Myanmar, Thái Lan. Sau đó thì chúng điều chuyển.
Vận chuyển ma túy từ Lào, Myanmar về địa bàn giáp biên của chúng ta. Sau đó thì chúng thuê các đối tượng trẻ tuổi mà người dân tộc giáp biên để vận chuyển ma túy từ bên cái biên giới về biên giới bên này biên giới.
Sau đó rồi chúng lại tiếp tục như là thuê nhóm đối tượng khác vận chuyển ma túy về cái nơi tập kết.
Để vận chuyển đi các tỉnh hoặc là các nước thứ ba tiêu thụ.
Thường thường là những phương tiện mà chúng sử dụng là những phương tiện mà mua ở các chợ cũ.
Như là hiệu cầm đồ mua hoặc là những ô tô, những cái chợ cũ mà chúng không đắp sang tên đổi chủ.
Mà chúng chỉ dùng cái hợp đồng như là mua bán.
Việc đó là nó rất khó khăn cho công tác điều tra.
Để phát hiện.
Ngày 5 tháng 12 năm 2021, ban chuyên án nhận được thông tin Lầu A Dua cùng đồng bọn.
Sẽ vận chuyển một khối lượng lớn ma túy trên hai xe ô tô từ Điện Biên Đông sang Lào Cai để tiêu thụ.
Các tổ công tác chia thành nhiều mũi tiến hành chốt chặn bắt giữ các nhóm đối tượng.
Tại khu vực bản Lao, xã Xuân Lao, huyện Mường Ảng, các đối tượng điên cuồng tăng tốc lao thẳng xe ô tô vào tổ công tác.
Và chỉ chịu bỏ xe lại bìa rừng để tẩu thoát khi cả hai lốp xe không còn hơi để chạy.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng phong tỏa các tuyến đường giao thông và cử trinh sát phối hợp với phòng ma túy công an tỉnh.
Là nắm tình hình trong các khu dân cư, phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền vận động người dân.
Tham gia tố giác tội phạm và cung cấp thông tin giúp đỡ lực lượng công an trong truy bắt đối tượng.
Sau gần 2 giờ đồng hồ bao vây toàn bộ khu rừng, các đối tượng lẩn trốn và dọc tuyến đường có thể thoát thân của các đối tượng.
Các lực lượng đã bắt giữ được Lầu A Dia.
Còn đối tượng Lầu A Sò đã điên cuồng dùng dao đe dọa và sẵn sàng chống cự đến cùng với lực lượng vây bắt.
Xét tình thế cấp bách, quyết không để đối tượng lợi dụng địa hình trốn thoát và để tránh thương vong, giữ an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Lực lượng công an đã buộc phải nổ súng bắn chỉ thiên và bắn chấn áp.
Chúng tôi đã huy động gần 400 chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, hải quan, biên phòng và lực lượng dân quân, quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Đặc biệt là lực lượng công an xã là đầu mối kết nối giữa ban chuyên án với quần chúng nhân dân để thực hiện đấu tranh chuyên án.
Với bản chất liều lĩnh manh động, đối tượng Lầu A Dua tiếp tục vượt qua hàng rào chốt chặn.
Lao thẳng xe ô tô vào hàng loạt xe máy của lực lượng vây bắt và tiếp tục bỏ chạy gần 3 km.
Sau đó, các đối tượng bỏ lại xe và lẩn trốn lên rừng tại xã Xá Nhè của huyện Tủa Chùa.
Đến 19 h 30 phút ngày bảy tháng mười hai.
Khi phát hiện đối tượng Lầu A Dua từ trên rừng đi xuống khu vực bản Phiêng Pẻn, xã Mường Mùn để nhận thực phẩm tiếp tế.
Các mũi quân đã khống chế bắt giữ thành công đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi cùng nhau thực hiện hành vi mua ma túy từ khu vực biên giới về Việt Nam.
Các đối tượng đã sử dụng hai xe bán tải để cất giấu trên 35 kg ma túy.
Bao gồm 99 bánh heroin và 1 kg ma túy đá để mang sang Lào Cai tiêu thụ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục chỉ đạo quyết liệt thực hiện giai đoạn hai.
Của chuyên án và ra quyết định truy nã những đối tượng còn lại.
Liên quan đến đường dây giả làm quen kết bạn qua mạng xã hội rồi lừa đảo hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Hiền, trú tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Hiền là đối tượng trong đường dây lừa đảo do đối tượng gốc Phi ở Malaysia cầm đầu.
Tại cơ quan điều tra, Hiền khai nhận thông qua các mạng xã hội như Facebook, Skype hay các ứng dụng hẹn hò như Tinder.
Đối tượng người nước ngoài trong nhóm của Hiền sẽ làm quen kết bạn với những người phụ nữ ở Việt Nam trong một thời gian dài.
Sau đó rụ rỗ muốn tặng quà, tiền vàng hoặc nhờ bạn gái giữ giúp tài sản.
Tuy nhiên, để nhận được những món hàng trên thì nạn nhân phải đóng phí hải quan.
Thực chất là chuyển tiền vào tài khoản của Nguyễn Thị Hiền đã tạo ra để lừa đảo.
Số tiền các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt lên tới hàng tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục mở rộng vụ án, xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ xã Phú Xuân, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa mới đây cho biết.
Trên địa bàn bản Phé, xã Phú Xuân vừa xảy ra vụ tai nạn lật thuyền trên sông Mã khiến 3 người trong một gia đình gặp nạn.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 8 tháng 1, vợ chồng ông Hà Văn Quê sinh năm 1966 và bà Hà Thị Hộ.
Sinh năm 1960 cùng với cháu ngoại sinh năm 2012 trèo thuyền ra nhà tròi của mình.
Khi thuyền đến giữa dòng sông Mã thì không may bị lật khiến cả ba người mất tích.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã cử 20 cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện cứu nạn cứu hộ nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp với chính quyền địa phương và gia đình tìm kiếm các nạn nhân.
Do thời tiết lạnh giá và đêm tối nên công tác cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Cho đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân.
Và đang tiếp tục tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Nối Thừa Thiên Huế với Đà Nẵng, hiện nay chưa được nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, có nhiều đoạn hàng rào dây kẽm gai bảo vệ an toàn giao thông đã bị tháo rỡ.
Để người dân lưu thông trên tuyến, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây ra tai nạn giao thông.
Đoạn đường cao tốc đi qua địa phận xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Hàng rào thép gai bị tháo dỡ để mở lối đi cho các loại xe vận tải chở vật liệu thi công trên địa bàn xã.
Để người dân đi vào khu vực khai thác rừng keo và thậm chí để các phương tiện xe máy, xe thô sơ lưu thông trên tuyến.
Đi trên đường cao tốc này nếu mà có xe lớn thì đi cũng rất là nguy hiểm cho người dân tham gia xe máy. Chưa có cái tai nạn giao thông nào.
Tuyến cao tốc thuộc địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, tình trạng xảy ra tương tự.
Nhất là ở đoạn giao nhau giữa xã Xuân Lộc, huyện Phú Lộc và Hương Phú, huyện Nam Đông. Khi mà người.
Dân mà tự ý mở các cái đường ngang mà lưu thông trong tuyến ấy, thì cũng ảnh hưởng đến cái tiến độ thi công.
Cũng như là các công việc của các đơn vị thi công trên dự án.
Và khi mà lưu thông trên tuyến thì bởi vì là cái tuyến đường Hồ Chí Minh thì.
Bộ Giao thông phương án bảo đảm giao thông của phương án lưu thông ở trên tuyến là không cho phép những xe thô sơ, xe máy.
Lưu thông ở trên tuyến, cho nên là cái việc mà người dân tự ý mà đi vào trong cái tuyến đường sẽ tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Trước tình trạng xảy ra tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Chính quyền các địa phương đã tuyên truyền nâng cao ý thức cho người dân.
Phối hợp với ban quản lý dự án đường Hồ Chí Minh, chủ đầu tư công trình để đóng các đường ngang dân sinh.
Bác đã tiến hành rà soát và mời các hộ dân.
Hiện nay thì đã đóng.
Lại 9 cái đường ngang dân sinh thì đã thống nhất với ban Hồ Chí Minh là còn hiện nay còn để là 4 cái đường ngang.
Để tạo điều kiện cho nhân dân trong lúc mà chúng ta thi công cái 601 nó chưa hoàn thiện.
Thì dự kiến là khi mà 601 nó lên cái cấp phối đá dăm thì sẽ tiến hành đóng tất cả các đường ngang dân sinh.
Theo dự kiến, tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan sẽ được nghiệm thu trong tháng 1 năm 2022.
Việc rà soát các tuyến đường ngang để kịp thời xử lý khắc phục cần phải được gấp rút triển khai.
Để đảm bảo an toàn.
Giao thông, nhất là khi tuyến đường chính thức đi vào hoạt động.